Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, vào khoảng 21 h 40 phút ngày hôm qua mùng 2 tháng 8.
Tại xóm vùng cao Nà Tềnh, xã Cần Nông, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng làm 3 người mất tích và 7 người thương vong.
Một gia đình dân tộc Dao gồm 9 người cùng gia súc gia cầm và nhiều tài sản.
Đã bị hàng chục nghìn mét khối đất đá san lấp.
Các nạn nhân xấu số khi bị khối đất khổng lồ san lấp gồm.
Hai vợ chồng anh Triệu Sành Khuôn sinh năm 1975, chị Triệu Thị Chuổng sinh năm 1972.
Và cháu Triệu Văn Say sinh năm 1995.
Gia đình anh Khuôn sinh sống tại lưng chừng đồi cao.
Nơi có con đường vành đai biên giới từ huyện Hà Quảng, Thông Nông, Bảo Lạc đi qua.
Đoạn đường hàng nghìn mét đã bị săn lấp bốn cua, khó có thể khôi phục được.
Hiện 6 thành viên khác trong gia đình bị thương nặng.
đang cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Thông Nông.
Theo người dân địa phương, đây là trận mưa kéo dài nhiều ngày.
Trước đó tại khu vực này đã xuất hiện một số đoạn đường sạt lở.
Song thực tế từ bao đời nay, người dân chưa thấy hiện tượng sạt lở lớn như vậy.
Gia đình ấy có một người sống sót bảo là ầm một phát là xuống đến nhà.
Chạy ra đến ngoài cửa là ôm một phát cột là bắt đầu là.
Trôi cả nhà xuống là đi theo cột luôn, là không thể chạy kịp được.
Vụ sạt lở đất cũng san lấp nhiều gia súc, gia cầm và nhiều tài sản trong gia đình.
Sau khi xảy ra thiên tai, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng Hoàng Xuân Ánh.
Cùng các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã kịp thời huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục hậu quả.
San gạt tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hoàng Xuân Ánh đã hỗ trợ gia đình 5 triệu đồng.
Đến 9 giờ 30 phút sáng nay, các lực lượng đã tìm thấy thi thể của chị Triệu Thị Chuổng.
Trong tuần từ ngày 27 tháng 7 đến 19 h ngày 2 tháng 8.
Mưa lớn diễn ra trên diện rộng ở hầu hết các tỉnh Bắc Bộ.
Mưa lũ sạt lở đất ở miền Bắc đã gây thiệt hại nặng nề.
Làm 22 người chết và 36 người bị thương.
Tại một số địa phương như Quảng Ninh, Điện Biên, Lạng Sơn, Sơn La, Lai Châu, Bắc Giang.
Đặc biệt tại tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra đợt mưa lịch sử lớn nhất trong 50 năm qua.
Gây ngập lụt sạt lở đất nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh.
Trong tuần từ ngày 27 tháng 7 đến 19 h ngày 2 tháng 8.
Mưa lũ sạt lở đất đã khiến 22 người chết.
Trong đó Quảng Ninh 17 người, Lạng Sơn 2 người, Lai Châu 2 người, Sơn La 1 người.
Và 36 người bị thương, trong đó Quảng Ninh 32 người và Điện Biên 4 người.
Có 30 căn nhà bị sập đổ, 150 nhà bị tốc mái, 9.133 nhà bị ngập.
Diện tích lúa bị thiệt hại 2.466 ha.
Diện tích hoa màu, rau màu bị thiệt hại 6.825 ha.
tám trăm hai mươi năm hectare một bảy mươi hectare nuôi trồng thủy sản
Và 880 lồng bè nuôi tôm cá bị thiệt hại.
Bên cạnh đó, 64 công trình thủy lợi nhỏ bị sập trôi, thiệt hại.
bốn trăm hai mươi năm trăm linh mét khối đất đường cúc lộ tỉnh lộ bị sạt lở
Cầu cống bị thiệt hại.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào tối qua ngày 2 tháng 8, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với một số đơn vị liên quan đã bắt giữ được nghi can Nguyễn Văn Thiên.
Sinh năm 1988, trú ở tổ dân phố 8, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan điều tra nhận định Thiên là nghi can trong vụ giết nữ sinh 13 tuổi học cùng trường.
Xảy ra tại quận Tân Bình, tp Hcm vào hôm 22 tháng 7 vừa qua.
Đây là thành tích đáng ghi nhận của công an thành phố Đồng Hới.
Trong những ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Sáng nay ngày 3 tháng 8, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã tặng hoa chúc mừng.
Và khen thưởng công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vì thành tích bắt được đối tượng Nguyễn Văn Thiên khi đang lẩn trốn tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi khen thưởng, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã ghi nhận sự cố gắng nỗ lực.
Và kiên trì của lực lượng hình sự công an thành phố Đồng Hới.
Phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh để truy bắt hung thủ gây án.
Và sau 10 ngày đã bắt được nghi can khi đối tượng này bỏ trốn về quê.
Trước đó ngày 28 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối với Thiên để điều tra làm rõ hành vi hiếp dâm trẻ em và giết người.
Theo thông tin từ cơ quan công an, vào tối ngày 21 tháng 7.
Sau khi đi du lịch Singapore về, đoàn giáo viên và học sinh trường Trung học phổ thông.
Chu Văn An, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đáp máy bay về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và thuê phòng ở khách sạn Pearl Palace trên đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp hcm.
Ngủ qua đêm.
Đến 13 h 30 phút ngày 22 tháng 7, Thiên xin phép cô giáo phụ trách dẫn đoàn.
Cho em Hát, 13 tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Là học sinh lớp 8 học cùng trường.
Lên phòng của Thiên tìm giúp hộ chiếu bị thất lạc.
Tại đây, Thiên đã sát hại và cưỡng hiếp em Hát rồi bỏ trốn.
Hiện đối tượng Nguyễn Văn Thiên đã được công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Làm các thủ tục tiến hành bàn giao cho công an tp Hcm tiếp nhận.
Và tiến hành vào di lý vào thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Tiền Giang vừa khám.
Bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trương Nhật Trường.
Sinh năm 1984, trú tại ấp 2 xã Tân Thanh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Phạm tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào tháng 4 năm 2014.
Trường đã cùng một đối tượng đến quán nhậu trên địa bàn ấp 1 xã Tân Hưng, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Dùng hung khí chém anh Nguyễn Việt Nhẫn, chú tại xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè.
Anh Nhẫn bỏ chạy một đoạn thì bị vấp ngã.
Trường tiếp tục đuổi theo chém anh Nhẫn gây thương tích 75% rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Cái Bè ra quyết định truy nã Trường trên toàn quốc.
Qua hơn 10 tháng tích cực truy tìm, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã bắt được Trường khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Vào hồi 19 h 30 phút tối qua tại khu đô thị tái định cư Thác Mạ, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Công an thành phố Lạng Sơn đã triệt phá chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 700 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Khi hai đối tượng Hứa Văn Tiến sinh năm 1997, trú tại thôn Co Khuất, xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc.
Và Hoàng Văn Thành sinh năm 1994, trú tại thôn Bắc Đông, xã Gia Cát, huyện Cao Lộc.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 12 G1 14841 đến khu vực trên đợi khách để bán ma túy.
Thì bị các lực lượng trinh sát bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm một túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng có trọng lượng 700 g.
Các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Mua tại khu vực biên giới.
Được biết, đối tượng Tiến đã có 6 tiền án.
Đã có tiền án 6 tháng tù về hành vi mua bán hàng cấm, pháo nổ.
Đối tượng Thành có tiền án 24 tháng tù về hành vi cướp giật tài sản.
Cả hai đối tượng vừa mãn hạn tù.
Công an thành phố đang hoàn tất thủ tục truy tố hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bến Tre vào ngày hôm qua đã bắt quả tang một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phạm Thanh Hoài.
Sinh năm 1971, thường trú khu phố 6, phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Tại hiện trường, các trinh sát đã bắt quả tang Phạm Thanh Hoài đang vận chuyển một gói heroin.
trên xe mô tô biển kiểm soát bảy mươi một k chín bảy nghìn tám trăm mười năm
Tiến hành khám xét nhà đối tượng.
Lực lượng công an tiếp tục thu được một cục heroin.
Chưa phân liều.
Bốn gói ma túy đá, 25 tép heroin, 9.200.000 đồng.
Ba điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng để phân liều và sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và bắt giữ đối tượng cùng tăng vật.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt được hai đối tượng.
Nguyễn Minh Hiếu sinh năm 1988, thường trú phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Và Phạm Văn Đỡ sinh năm 1998, ngụ xã Đông Yên, huyện An Biên.
Về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 7 năm 2015.
Hiếu và Đỡ cùng đi xe máy trên đường Ngô Quyền theo hướng Rạch Giá về Rạch Sỏi.
Phát hiện chị Lê Thị Mai Thi, trú tại thành phố Vĩnh Viễn, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Đang chạy xe, trên cổ có đeo dây chuyền, cả hai liền bám theo, áp sát, đạp ngã xe của chị Thi.
Và giật sợi dây chuyền rồi tẩu thoát.
Tiếp đó đến ngày 12 tháng 7, lợi dụng lúc đường vắng.
Hiếu và Đỡ đã giật sợi dây chuyền của chị Trương Thị Bích Lệ.
Tại giao lộ mùng 3 tháng 2 Trần Quang Khải thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Chị Lệ liền truy hô thì được người dân gần đó truy đuổi.
Bắt được Hiếu và Đỡ giao cho cơ quan công an xử lý.
Thời gian gần đây, người dân trên đoạn quốc lộ 24B thuộc hai xã Tịnh Sơn và Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Rất bức xúc trước tình trạng ô tô chở cát gây ô nhiễm môi trường, mất trật tự an toàn giao thông và hư hỏng đường.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mỏ cát Phước Lộc, xã Tịnh Sơn được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cấp phép cho Công ty Cổ phần Sản xuất Thương mại và Dịch vụ Đại Nguyên khai thác.
Hàng ngày có hàng chục đến hàng trăm lượt xe ô tô vận tải chuyển cát từ mỏ cát tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 24B.
Việc khai thác cát của công ty cổ phần sản xuất thương mại và dịch vụ Đại Nguyên.
Bằng hình thức xúc trực tiếp cát ướt từ dưới sông lên xe, không có bãi tập kết.
Do đó, trong quá trình vận chuyển cát, một số xe đã để nước, cát rơi vãi trên đường.
Gây mất an toàn giao thông và vệ sinh môi trường, gây hỏng mặt đường.
Nhất là vị trí km 29 cộng 90 m, quốc lộ 24B. Thời gian gần đây như là xe chở cát đi đường An Dương Vương rất là nhiều. Đấy, mà cát.
thời gian gần đây xe chở cát đi đường an nhân vân rất là nhiều
Đây là tuyến đường huyết mạch liên huyện, hàng ngày lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất đông.
Mặc dù hàng năm tuyến đường này đều được duy tu bảo dưỡng.
Nhưng chỉ qua một mùa mưa, tình trạng lại như cũ.
Mỗi lần mùa mưa là nước nó chảy vô nhà của họ luôn.
Như vậy là họ đi.
Họ té liên tục.

Nhiều người đi là buổi sáng là cũng như ở đây họ ra họ đỡ hoài.
Trước tình hình trên, từ đầu năm 2015 đến nay,
Công an huyện Sơn Tịnh đã phát hiện, lập biên bản.
Xử lý vi phạm hành chính 50 trường hợp xe chở cát từ mỏ cát Phước Lộc ra quốc lộ 24B.
Tuy nhiên, tình trạng trên vẫn còn tiếp diễn.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp mạnh hơn nữa để khắc phục tình trạng này.
Tin quốc tế, các nhân chứng cho biết vào sáng sớm hôm qua.

Đã sát hại 13 người trong một vụ tấn công ở làng Marari.
Thuộc bang Borno, đông bắc Nigeria.
Moha Saleh, một nông dân người địa phương cho hay.
Bảy người, trong đó có phụ nữ và trẻ em, cũng bị thương trong vụ tấn công trên.
Vốn bắt đầu khi Boko Haram tấn công ngôi làng vào khoảng 1 giờ sáng theo giờ địa phương và 0 giờ giờ GMT.
Lực lượng thánh chiến này cũng đốt nhiều ngôi nhà sau khi cáo buộc người dân chỉ điểm cho binh sĩ quân đội về nơi ẩn náu của chúng.
Cùng ngày, quân đội Nigeria tuyên bố đã giải cứu 179 người.
Bị Boko Haram bắt giữ tại bang Borno.
Theo người phát ngôn quân đội, thì trong số những người được giải cứu có 101 trẻ em và 67 phụ nữ.
Ngoài ra, quân đội cũng bắt giữ một chỉ huy Boko Haram.
Và quét sạch nhiều doanh trại của phiến quân xung quanh thị trấn Bama.
Cách thủ phủ Maiduguri của bang Borno khoảng 70 km về phía đông nam.
Mới đây, các tay súng người Houthi được Iran hậu thuẫn.
Đã đụng độ với lực lượng trung thành với Tổng thống Yemen Mansour Hadi.
Tại thành phố Taiz, khiến người dân trong khu vực phải bỏ chạy.
Và nhiều nhà cửa bị thiệt hại.
Theo các nguồn tin tại chỗ, thì cuộc đụng độ đã làm hư hại một khu nhà.
Và nhiều người dân bị thương.
Cuộc đụng độ diễn ra khi Phó Tổng thống Yemen Khaled Bara.
Đến thành phố cảng miền Nam Aden.
Kể từ khi người Houthi nổi dậy, ông Bara là quan chức cao cấp nhất.
Trong chính quyền lưu vong tới thành phố Aden.
Các quan chức cho biết máy bay chở ông Bara cùng 6 bộ trưởng.
Đã hạ cánh an toàn xuống sân bay thành phố này.
Sau khi rời thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Nơi chính quyền Yemen phải sống lưu vong.
Sau khi phiến quân Houthi tiến vào thành phố Aden vào hồi tháng 3.
Kể từ đó tới nay, hàng nghìn người đã thiệt mạng.
Trong các cuộc xung đột vũ trang giữa lực lượng Houthi.
Và lực lượng trung thành với Tổng thống Hadi.
Được liên quân do Ả Rập Xê Út dẫn đầu hỗ trợ.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italia vào ngày hôm qua cho biết.
Là khoảng 1.800 người di cư đã được giải cứu.
Trên 7 chiếc tàu chất đầy người vào hôm 1 tháng 8.
Trong khi đó, thì 5 thi thể đã được tìm thấy.
Trên một chiếc thuyền cao su lớn chở 211 người khác.
Theo người phát ngôn của lực lượng trên.
Những thi thể được tìm thấy cùng thời điểm với hoạt động giải cứu.
Và nguyên nhân gây ra cái chết của 5 người này chưa được làm rõ.
Địa Trung Hải là rào cản đẫm máu nhất thế giới đối với người di cư và tị nạn.
Khoảng 3.500 người được cho là đã thiệt mạng trên vùng biển này trong năm ngoái.
Trong khi tính từ đầu năm nay thì con số này hiện vào khoảng gần 2.000 người.
Đa phần trong số này muốn chạy trốn khỏi nạn. Hơn cả.
Là các tỉnh vùng núi kéo dài từ khu vực Đông Bắc.
Tới các tỉnh vùng núi Tây Bắc Bộ như Điện Biên, Lai Châu và Sơn La.
Đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6, mưa có xu hướng giảm dần về lượng.
Nhiệt độ ngày đêm tăng nhẹ, dao động từ 22 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều khả năng từ ngày mai, hình thế thời tiết gây mưa.
Có xu hướng suy yếu dần, do vậy mà mưa sẽ giảm đi cả về diện và lượng.
Đồng thời nền nhiệt độ bắt đầu tăng chậm.
Tuy nhiên, những điểm có mưa vừa mưa to cục bộ vẫn có thể xảy ra.
Nên nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất là rất cao.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa giảm cả về diện và lượng.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 33 độ.
Khu vực Bắc Trung Bộ đêm nay và ngày mai, những cơn mưa vẫn có khả năng xuất hiện.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Sau đó thì sang đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6 mưa sẽ giảm.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi và quá trình tăng nhiệt cũng bắt đầu diễn ra.
Nhưng mức độ không nhanh, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Ban ngày đôi lúc có nắng và mưa chỉ xuất hiện bất chợt vào chiều tối.
Mang tính chất địa phương, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Từ Bắc vào Nam, giao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6, mưa rông chỉ xuất hiện.
Rải rác và lượng mưa ở mức thiếu hụt đáng kể so với thời kỳ này hàng năm.
Đề phòng sấm sét và gió giật mạnh trong mưa rông, ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ dự báo trong 2 ngày tới thời tiết vẫn chưa có biến động đáng kể.
Toàn khu vực duy trì thời tiết nắng giáo vào ban ngày.
Và mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối.
Sau đó thì từ khoảng ngày mùng 6 trở ra.
Đới gió Tây Nam trên khu vực này sẽ hoạt động mạnh dần.
Nên mưa có xu hướng tăng lên, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.